Do có mâu thuẫn trong vay mượn tiền, Nguyễn Thái Hòa tập hợp đồng phạm mang theo súng cùng đi tìm nhóm đối phương quyết chiến.
Vào ngày 27 tháng 3, Công an tỉnh Trà Vinh đã khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Thái Hòa về tội sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Đồng thời khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 đối tượng là Thạch Huỳnh, Lý Văn Tâm, Thạch Dương và Phạm Thanh Tiền về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do mâu thuẫn trong việc vay mượn tiền nên Hòa hẹn Tiền ra chém nhau.
Vào tối ngày 24 tháng 2, Hòa cùng dẫn theo 20 người mang theo súng đến điểm hẹn.
Nhóm Hòa nổ súng khống chế nhóm Tiền. Lúc này anh Trần Thanh Giang là bạn của Tiền bị Hòa chĩa súng vào đầu, Giang gạt tay và dùng cục gạch đập vào đầu làm Hòa té ngã.
Sau đó hai nhóm lao vào hỗn chiến, Hòa tiếp tục bị Tiền, Nghĩa, Dương và Tâm dùng dao chém nhiều nhát vào người.
tiền giật lây súng
Tiền giật lấy súng thì súng nổ làm trúng chân của Tiền rồi mang súng đi giao nộp công an.
Còn Hòa bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 26 tháng 3, các lực lượng có liên quan bắt giữ được Hòa tại tỉnh Kiên Giang.
khám xét nhà hòa công an thu giữ được nhiều tài liệu và đồ vật liên quan đến hoạt động cho vay mượn tiền